Lấy cảm hứng về một cuộc triển lãm quy tụ những nghệ sĩ trẻ tài năng ba miền Bắc Trung Nam.
Đang hoạt động nghệ thuật một cách đầy sáng tạo, nhiệt thành và say mê.
Mới đây tại Hà Nội, Câu lạc bộ Nghệ sĩ trẻ Việt Nam đã tổ chức triển lãm Young Vietnamese Artist.
Nghệ sĩ trẻ Việt Nam.
Triển lãm trưng bày hơn 50 tác phẩm của 29 tác giả là thành viên của Câu lạc bộ Nghệ sĩ trẻ Việt Nam.
Triển lãm thể hiện sự cởi mở, sáng tạo và đổi mới của câu lạc bộ nghệ sĩ trẻ.
Cũng như Hội Mỹ thuật Việt Nam trong khung cảnh đời sống đầy biến động, đổi thay của nghệ thuật.
Thông qua triển lãm, câu lạc bộ nghệ sĩ trẻ hy vọng giúp một phần thúc đẩy các hoạt động nghệ thuật đương đại.
Nâng cao nhận thức và kích thích sự tìm hiểu và khám phá những phong cách sáng tác và thể loại thử nghiệm mới.
Để công chúng yêu nghệ thuật trong và ngoài nước thấy được một góc nhìn tương đối đầy đủ và sâu sắc.
Về một thế hệ nghệ sĩ Việt giàu năng lượng, cởi mở và khát khao.